Tôi thấy có vẻ như là có hai nhóm đối tượng mà có những cái vấn đề về da như là nám hay sạm lại có cách xử lý cực kỳ khác nhau.
Thế có những chị em chỉ cần một vài cái vết tích trên da là ngay lập tức ráo riết đi tìm đủ mọi cách để cải thiện nó.
Nhưng ngược lại tôi cũng nhìn thấy không ít những người nghĩ trong đầu là ui, thực ra thì nó cũng đến tuổi rồi.
Nó cũng chả ảnh hưởng gì đến cuộc sống của mình quá thôi, thì cũng chỉ gọi là che chắn, ví dụ ra đường thì che kỹ hơn.
Chứ cũng không việc gì là phải bằng mọi cách là tống nó ra khỏi cơ thể của mình cả.
Xin được hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa rằng là nếu khi mà chúng ta đã bị nạm sạm và nám rồi mà chúng ta không chữa trị.
Thì nó có thể dẫn tới những cái nguy cơ nào cho sức khỏe về sau?
Vâng. Thưa chị, như vừa đã nói thì ngoài cái việc là do tác động yếu tố mặt trời thì có những cái bệnh lý khác liên quan đến nội tiết.
Nó có thể ảnh hưởng đến cái gây ra cái hiện tượng sạm nám da.
Vì vậy thì đối với những cái đối tượng mà nguyên nhân là do như thế.
Thì chúng ta phải điều trị.
Nguyên nhân, tức là điều trị cái bệnh nội tiết đó.
Còn nếu mà không mình để về sau thì nó không phải là liên quan đến vấn đề là ngoại hình nữa.
Và nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của chúng ta.
Thế còn nếu mà cái vấn đề chỉ là do cái lão hóa da.
Cũng như là ảnh hưởng những cái bề ngoài thôi.
Thì nó cũng không, thì cái giá má nó không ảnh hưởng gì đến cái sức khỏe chung của chúng ta cả.
Tất nhiên là chúng ta càng để lâu thì cái tổn thương có thể tăng đậm hơn.
Nó diện tích nó có thể nhiều hơn.
Điều trị nó sẽ khó khăn hơn.
Nám, tàn nhang khiến bạn mất tự tin để thể hiện mình.
Bước sang tuổi ngoài 30.
Nám da sẽ kết hợp với quá trình lão hóa gây ra cho bạn thâm da, sạm da, lão hóa da.
Verniabet S Beauty là sản phẩm hiệu quả được các chuyên gia hàng đầu khuyên dùng đã có mặt tại Việt Nam.
Với công nghệ phát triển dựa trên công thức làm đẹp độc đáo.
Tác động kép.
Verniabet S Beauty giúp bổ sung chất chống.
công chất chống oxy hóa cho cơ thể
Làm trắng da, đẹp da, sạch nám, sạch tàn nhang.
Loại bỏ sớm các nguyên nhân gây nên tình trạng da yếu, da xấu.
Giúp da tái sinh từ sâu bên trong cơ thể.
Verniabet S Beauty là giải pháp ưu việt dành cho da lão hóa.
Sạm da, nám da, thâm da.
Hiệu quả cho cả nam và nữ.
Đặc biệt hiệu quả đối với phụ nữ sau sinh, phụ nữ ngoài tuổi 30.
Verniaiev S Beauty sạch nám tàn nhang, da trắng mịn màng.